Kết thúc vụ hồ tiêu năm 2016, tỉnh Phú Yên đạt tổng sản lượng 1.250 tấn tiêu thành phẩm.
Năng suất bình quân đạt 25 tạ trên 1 hectare, giảm khoảng 3 tạ trên 1 hectare so với vụ trước.
Nguyên nhân năng suất tiêu giảm là do thời tiết nắng nóng kéo dài, nhiều diện tích bị nhiễm bệnh chết nhanh, chết chậm.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, giá tiêu năm nay chỉ giao động từ 150.000 đến 190.000 đồng một kg.
Giảm khoảng 40 đồng một kg so với năm 2015.
Mặc dù vậy, trung bình mỗi hectare tiêu, người trồng vẫn thu lãi hơn 200 triệu đồng.
Phú Yên có hơn 800 hectare tiêu, tập trung chủ yếu tại hai huyện Tây Hòa và Sông Hinh.
Những năm gần đây, diện tích tiêu của tỉnh tăng nhanh và rất khó kiểm soát do người dân trồng tự phát.
Dẫn đến tiêu thường bị nhiễm bệnh chết nhanh, chết chậm, ảnh hưởng lớn đến năng suất sản lượng.
Ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo người dân không nên trồng tiêu ở những vùng đất không thuận lợi.
Vì tiêu là cây có vốn đầu tư lớn, rủi ro cao.